Phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam giai đoạn 2014-2020. Sau 6 năm triển khai đề án, hệ thống phân phối hàng hóa đã được phát triển rộng khắp trên cả nước.
Đã thiết lập trên 100 điểm bán hàng Việt Nam với tên gọi Tự hào hàng Việt Nam tại 61 địa phương.
Đến nay, hàng Việt chiếm trên 90% trong các cơ sở phân phối của doanh nghiệp trong nước.
Chiếm từ 60% đến 96% tại các hệ thống siêu thị nước ngoài ở thị trường nội địa.
Đối với kênh bán lẻ truyền thống, tỷ lệ hàng Việt tại các chợ, cửa hàng tiện lợi chiếm từ 60% trở lên.
Sau hơn mười năm thực hiện, cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam đã tạo được sự lan tỏa đến người dân.
Doanh nghiệp, địa phương thúc đẩy tỷ lệ hàng Việt Nam trong hệ thống phân phối hàng hóa trên cả nước.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, có 92% người tiêu dùng bày tỏ sự quan tâm tới cuộc vận động.
Người tiêu dùng sẽ ưu tiên lựa chọn hàng Việt.
Hiện nay, hàng Việt chiếm tỷ lệ cao trên thị trường nội địa từ 80 đến 90% tại các kênh phân phối hiện đại.
Và từ 60% trở lên tại các kênh bán lẻ truyền thống.
6 tháng đầu năm 2020, doanh thu bán lẻ hàng hóa vẫn tăng 3,4% so với cùng kỳ năm trước.
Qua đó có thể thấy, nhận thức, hành vi sản xuất, kinh doanh và người tiêu dùng Việt Nam đã có sự chuyển biến.
Thành hành động, thành văn hóa sản xuất và tiêu dùng hàng Việt.
Mới đây, Sở Công Thương Hà Nội yêu cầu các đơn vị thương mại trên địa bàn thành phố.
Cần chuẩn bị hàng hóa thiết yếu tăng gấp 3 lần so với bình thường, bảo đảm bình ổn.
Phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Kể cả trong những trường hợp tăng đột biến.
Việc dự trữ này tùy thuộc vào từng nhóm mặt hàng như gạo, mì tôm.
Lượng dự trữ tăng nhiều hơn trong các siêu thị hay tại các kho của doanh nghiệp.
Trước tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp thì nhu cầu của người tiêu dùng đối với các mặt hàng.
Nhu yếu phẩm được người dân hết sức quan tâm, đặc biệt là đối với hàng nội địa khi mà các nguồn nhập khẩu.
Cũng bị thu hẹp. Tại các siêu thị trong nước thì tỷ lệ hàng Việt Nam luôn đạt trên 90%, số lượng chiếm.
Phần lớn, nhưng chất lượng thì liệu có chinh phục được người tiêu dùng hay không?
Một trong bốn nhiệm vụ trọng tâm mà Chính phủ giao cho Bộ Công Thương đó là đẩy mạnh đề án phát triển.
Thị trường trong nước gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên hàng Việt Nam giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và sau 5 năm thực hiện chương trình nhận diện hàng Việt Nam, tự hào hàng Việt Nam, kết quả đã có 92.
Người tiêu dùng quan tâm tới cuộc vận động, 70% người tiêu dùng ưu tiên hàng Việt Nam khi mua hàng.
Tình hình phức tạp của dịch covid mười chín hiện tại khiến cho nhu cầu sử dụng hàng hóa thiết yếu tăng lên.
Đây vừa là thách thức cho nhà cung ứng trong nước, nhưng cũng sẽ là lời khẳng định sự vươn lên của.
Hàng Việt và sự vững mạnh của thị trường trong nước. Các địa phương đều cam kết bảo đảm cung.
Ứng đầy đủ nhu yếu phẩm kể cả trong trường hợp tăng đột biến.
Đã đáp ứng được cái nhu cầu người dân và nhất là những cái mặt hàng thiết yếu. Các doanh nghiệp Việt Nam cũng đã.
Một là thực hiện đúng và có cái tinh thần trách nhiệm đối với cộng đồng, đối với người dân. Nhưng thứ hai.
Thì chúng tôi cũng đánh giá đây cũng là một cái cơ hội cho các doanh nghiệp Việt Nam để cung cấp được những.
Mặt hàng mà hiện nay Việt Nam chúng ta sản xuất được và với cái chất lượng cao để phục vụ nhu cầu cho người dân.
Để phục vụ cho mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển hiệu quả, bình ổn thị trường cung cầu hàng hóa.
Thì vai trò của hàng Việt Nam là rất quan trọng.
Bên cạnh đó là các chương trình kích cầu, nhận diện hàng Việt Nam cần được đẩy mạnh để tạo niềm tin cho người tiêu dùng.
Khơi gợi được niềm tự hào cho nhà sản xuất Việt Nam.
Đến đây thì chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được dừng lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại vào tuần sau.